Nhưng mà lại phải mạnh hơn, phải mang được thông tin lan tỏa đến tận ngõ ngách của cuộc sống.
Nhưng mà tính định hướng, tính chính thống thì cái đòi hỏi không hề giảm, thậm chí là cao hơn.
Nêu phương hướng nhiệm vụ hoạt động báo chí trong năm 2024.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị các cơ quan báo chí phải tiếp tục kiên trì thực hiện chỉ đạo.
Định hướng thông tin theo phương châm chủ động, kịp thời, hiệu quả, giữ vững kỷ luật, kỷ cương.
Bảo đảm thực hiện nghiêm nguyên tắc một đầu mối trong chỉ đạo định hướng thông tin.
Nâng cao năng lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động báo chí.
Khẩn trương thực hiện nghiêm quy hoạch báo chí đến năm 2025.
Nhận diện đánh giá đúng và có biện pháp khắc phục các biểu hiện tư nhân hóa báo chí.
Đây là một vấn đề rất rất mới và cũng là một vấn đề rất lớn.
Lần đầu tiên tôi nêu ra tại hội nghị công tác báo chí.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng cũng đề nghị báo chí phải tiếp tục chủ động bám sát.
Tuyên truyền kịp thời những diễn biến trong đời sống chính trị, kinh tế xã hội của đất nước.
Trong đó đặc biệt là các ngày lễ lớn, sự kiện quan trọng trong năm 2019.
Dự hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai công tác năm 2020.
Của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tổ chức vào chiều ngày hôm qua.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận đánh giá cao tinh thần cố gắng, nỗ lực.
Và những kết quả đạt được của lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc trong năm 2019.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự phối hợp có hiệu quả của các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương.
Cùng với quyết tâm của lực lượng cảnh sát hình sự cả nước.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nổi bật là đã kiềm chế và kéo giảm số vụ phạm pháp hình sự.
Tỷ lệ điều tra khám phá đạt cao.
Hoạt động của tội phạm có tổ chức và các băng nhóm không còn công khai, manh động, liều lĩnh, thách thức dư luận.
Đặc biệt là hoạt động của các băng nhóm liên quan đến hoạt động tín dụng đen và các đường dây tụ điểm tổ chức đánh bạc truyền thống.
Nhiều băng nhóm tội phạm hoạt động liên tỉnh có yếu tố nước ngoài, sử dụng công nghệ cao đã bị triệt phá.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng dư luận quan tâm được điều tra khám phá, bắt giữ nhanh đối tượng.
Được dư luận đánh giá cao, đồng tình ủng hộ.
Toàn quốc xảy ra 49.766 vụ phạm pháp hình sự, giảm 3.969 vụ, chiếm 7,39% so với năm 2018.
Trong đó, lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc đã điều tra khám phá 40.774 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt xử lý 80.151 đối tượng, đạt tỷ lệ 81,93%.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao tinh thần cố gắng nỗ lực.
Và những thành tích đạt được của Cục Cảnh sát Hình sự và lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục xây dựng lực lượng.
Tổ chức cán bộ, chính trị, tư tưởng, phân tích, nhận định, đánh giá.
Đưa ra những dự báo chính xác về tình hình diễn biến tội phạm.
Tham mưu lãnh đạo bộ hoạch định chủ trương chính sách phòng ngừa, đấu tranh.
Tập trung chấn chỉnh những tồn tại, thiếu sót và có các giải pháp cụ thể.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phục vụ phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, tiếp tục tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 theo điện của đồng chí Bộ trưởng.
Phấn đấu đạt các chỉ tiêu kết quả công tác ngay từ những tháng đầu năm.
Làm tiền đề thúc đẩy hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2020.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương trao cờ thi đua của Bộ Công an.
Cho tập thể phòng 9 Cục Cảnh sát Hình sự.
Nhân dịp này, 5 tập thể của Cục Cảnh sát Hình sự nhận danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Chiều qua, Công an tỉnh Nam Định đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi.
Và tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi ba.
Phát động phong trào thi đua năm 2024.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2019, Công an tỉnh Nam Định đã tập trung chỉ đạo.
Thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hầu hết các chỉ tiêu kế hoạch do Bộ giao từ đầu năm đều hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Được đánh giá là địa phương có số vụ phạm pháp hình sự giảm sâu.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt 88.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Trật tự xã hội có chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Công an tỉnh Nam Định cũng tập trung triển khai công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thực hiện nghiêm túc chủ trương tăng cường cơ sở.
Và là một trong hai địa phương đầu tiên hoàn thành việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Những dấu mốc quan trọng của năm 2020 và những yêu cầu nhiệm vụ.
Mà Công an tỉnh Nam Định phải nỗ lực phấn đấu đạt được trong thời gian tới.
Trong đó nêu rõ, lực lượng công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục quán triệt.
Thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung lực lượng làm tốt công tác bảo vệ an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp trên địa bàn tỉnh.
Kịp thời phát hiện, đề xuất xử lý những cán bộ, đảng viên vi phạm tiêu chuẩn chính trị, vi phạm nguyên tắc, điều lệ Đảng.
Ra soát đấu tranh mạnh các loại tội phạm, không để tồn tại các băng, ổ nhóm tội phạm.
Tội phạm núp bóng doanh nghiệp, tín dụng đen, đòi nợ thuê.
Cũng tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, hạng ba.
Và huân chương chiến công cho các đồng chí nguyên lãnh đạo công an tỉnh và một số cá nhân có thành tích xuất sắc.
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai công tác năm 2020 của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Năm 2019, lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đã triển khai hiệu quả các chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Quốc hội, Chính phủ và Bộ Công an.
Trong việc quản lý, giam giữ các đối tượng, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các cơ sở giam giữ.
Làm tốt công tác bảo đảm cơ sở vật chất, tinh thần, giáo dục dạy nghề cho phạm nhân, trại viên, học sinh.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, ghi nhận những kết quả mà cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã đạt được cho năm 2000.
Đồng tình với những mục tiêu, nhiệm vụ, phương hướng triển khai công tác trong năm 2000.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Quán triệt những nội dung quan trọng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Nghiên cứu xây dựng, hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật hướng dẫn thi hành luật thi hành án hình sự 2015.
Đồng thời, tiếp tục phát huy thành tích, thực hiện một cách hiệu quả hơn nữa các mặt công tác trong năm 2020.
Chủ động nắm chắc tình hình, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các cơ sở giam giữ.
Thực hiện đầy đủ chế độ chính sách đối với phạm nhân, trại viên, học sinh.
Triển khai có hiệu quả công tác giáo dục, dạy nghề cho phạm nhân, trại viên, học sinh phù hợp với yêu cầu thực tiễn.
Tạo điều kiện tốt nhất để họ tái hòa nhập cộng đồng sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã gắn huy hiệu, trao quyết định 30 năm tuổi Đảng cho Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng.
Nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Trao cờ thi đua của Bộ Công an tặng 11 đơn vị.
Trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân cho các cán bộ thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Dự hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 của Công an tỉnh Thanh Hóa tổ chức vào chiều qua.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận những kết quả đã đạt được và giao một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Trong năm 2019, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu cho tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Ban hành hơn 30 nghị quyết, chỉ thị, đề án, kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh chấn áp tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự trên các tuyến, lĩnh vực, địa bàn, mục tiêu, công trình trọng điểm, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, hình thành điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác cơ bản đã đạt và vượt so với kế hoạch ban đầu.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những thành tích xuất sắc của lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời đề nghị Công an Thanh Hóa cần tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả đạt được, chủ động nắm chắc, dự báo đúng tình hình.
Từ đó tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành và thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tuyệt đối không được để xảy ra đột xuất bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, cờ thi đua của Bộ Công an và cờ thi đua của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho 11 đơn vị cơ sở thuộc công an tỉnh đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua năm.